Tại Bình Định, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người.
Và cố ý gây thương tích đối với 19 bị cáo trú ở nhiều xã của huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn nhau trên Facebook nên Đoàn Hoàng Thương và Lưu Quốc Huy nhắn tin khiêu khích.
Và hẹn đánh nhau vào khoảng 23 h ngày 8 tháng 2 năm 2022 tại khu vực cổng trào xã Mỹ Chánh, huyện Phù Mỹ.
Thương rủ thêm 8 đối tượng gồm Lưu Quốc Huy và Lưu Quốc Huy cũng rủ và tập hợp 12 đối tượng.
Trong đó có Đỗ Anh Quân tham gia. Hai bên xông vào ném đá sỏi, vỏ chai thủy tinh, dùng cây tre, dao đánh chém nhau loạn xạ.
Trong lúc đánh nhau thì Võ Văn Bình trong nhóm của Thương đã dùng dao chém trúng một nhát vào vùng cổ bên trái của Đỗ Anh Quân.
Khiến nạn nhân ngã xuống tại chỗ tử vong do vết thương quá nặng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt 19 bị cáo tổng cộng mức án 118 năm tù giam.